Nhằm thực hiện có hiệu quả một trong ba đột phá chiến lược của Đảng, đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục, đào tạo, phát triển nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Thông tin và Truyền thông đồng chủ trì tổ chức tọa đàm và triển lãm phát triển nguồn nhân lực ICT trình độ cao, gắn kết cơ sở giáo dục đại học, doanh nghiệp. Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.

hà nội bộ giáo dục và truyền thông đồng chủ trì tổ chức toạn đàm và triển lãm phát triển nguồn nhân lực ict trình độ cao gắn kết cơ sở giáo dục đại học doanh nghiệp
hà nội bộ giáo dục và truyền thông đồng chủ trì tổ chức toạn đàm và triển lãm phát triển nguồn nhân lực